Ngày 13 tháng 12 tại Hà Nội, giải thưởng Giọt Hồng lần thứ 11 đã được tổ chức.
Giải thưởng này do Viện Huyết học Truyền máu Trung ương chủ trì nhằm tri ân, ghi nhận và biểu dương những đóng góp quý báu, thiết thực của các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong công tác tổ chức hiến máu, phát triển và duy trì ổn định nguồn máu an toàn.
Giải thưởng dành cho tập thể được xét dựa trên các tiêu chí: số lượng đơn vị máu do cơ quan, đơn vị vận động và hiến tặng.
Tỷ lệ phần trăm người tham gia hiến máu, tổng số cán bộ, nhân viên, sinh viên, người dân của đơn vị, số lần tổ chức hàng năm.
Tỷ lệ hiến máu nhắc lại, tỷ lệ hiến máu thể tích từ 350 ml trở lên.
Tổ chức vào thời điểm khan hiếm máu. Hoạt động hiến máu được duy trì bền vững hàng năm và có nhiều nét mới đột phá trong các ngày hiến máu.
Ngoài ra, giải thưởng tập thể cũng được trao cho các đơn vị đồng hành, đơn vị tham gia tài trợ tích cực cho hoạt động hiến máu.
Năm 2018, với lần thứ 11 tổ chức, giải thưởng Giọt Hồng được mở rộng với quy mô 15 tập thể và 12 cá nhân tại Hà Nội và các tỉnh phía Bắc có thành tích nổi bật trong phong trào hiến máu tình nguyện.